Lực lượng đồn biên phòng Keng Du, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa phát hiện, bắt giữ và tổ chức cách ly phòng chống dịch COVID-19.
Đối với bốn đối tượng vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua điều tra xác minh, 4 đối tượng khai báo là đi làm ăn tại huyện Nọng Hẹt của Lào từ đầu tháng 3 năm 2020 tới nay trở về Việt Nam.
Đơn vị đã phối hợp với địa phương tổ chức phun khử khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế và tổ chức cách ly phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Hết thời gian cách ly sẽ tiến hành xử lý các đối tượng về hành vi vượt biên trái phép.